Chiều ngày 11 tháng 5, hưởng ứng tháng công nhân và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam đã tổ chức phát động cuộc thi trực tuyến tìm hiểu.
Kiến thức về an toàn vệ sinh lao động lần thứ tư năm 2020.
Cuộc thi được tổ chức thành 3 kỳ diễn ra từ ngày 11 tháng 5 đến ngày 12 tháng 6.
Theo hình thức trả lời câu hỏi trắc nghiệm trên cổng thông tin điện tử Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam.
Tại địa chỉ congdoanquangnam org vn.
Ngoài nội dung tìm hiểu kiến thức về công tác an toàn vệ sinh lao động.
Đối tượng tham gia còn được tìm hiểu kiến thức về phòng chống dịch COVID-19 tại nơi làm việc.
Ban tổ chức mong muốn nâng cao nhận thức, góp phần thực hiện tốt công tác an toàn.
Vệ sinh lao động ở cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp, đồng thời nâng cao trách nhiệm của thủ trưởng.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trong việc cải thiện điều kiện và môi trường làm việc.
Giảm thiểu tai nạn, bệnh nghề nghiệp cho người lao động.